Dùng dao chém anh Nguyễn Văn Sang khi anh Sang đang ngồi nhậu cùng với Chiến, gây thương tích 59%.
Tiến hành điều tra, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt Tân cùng đồng bọn, thu giữ 4 con dao các loại, một kiếm nhật, một cây kéo, một điện thoại di động, hai xe mô tô và vỏ chai bia thủy tinh các loại.
Tôi với Chiến có mâu thuẫn về tiền Chiến mắc nợ tôi, nên tôi có rủ anh em vô để dằn mặt để lấy tiền.
Khi vừa tới nơi thì tôi đi vô nhà thì bên Chiến ném chai bia.
Ra xối xả nên tôi mới chạy ra ngoài có lụm đá chọi lại.
Đụng đá trở lại xong bắt đầu khoảng 10 phút là bên tôi kéo về.
Bên tôi kéo về thì bên Chiến với Chí theo.
Chọi chai bia làm cho bên tôi hai người bị thương, đó là Xuân và Tâm.
Nên bên tôi mới quay lại.
Tâm mới quay lại thì bị Sang dùng cái sắt đánh ngay đầu té xuống, rớt con dao.
Trong lúc đó thì Tâm mới chụp được con dao và quơ lên là trúng tay Sang.
Từ việc mâu thuẫn nhỏ.
Trong lúc ăn uống với một nhóm thanh niên.
Đối tượng Nguyễn Tăng Minh, chú huyện Cẩm Mỹ.
Đã chạy về nhà gần đó lấy con dao.
Quay lại quán ăn chém bốn người gây thương tích.
Sau khi gây án, đối tượng Minh đã đến cơ quan công an đầu thú.
và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thì em có qua mời chị Hà lại một ly rượu thì chưa kịp uống nữa.
Thì một người tên Tùng nói bạn bè gì mày tầm này mà mời.
Thì hai bên có xảy ra mâu thuẫn và xô xát đánh nhau.
Xong thấy Tùng với vợ Tùng đánh vợ của Việt.
Bị can đã chạy về nhà lấy dao xuống chém.
Theo thống kê của công an huyện Cẩm Mỹ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ xảy ra 27 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó có 10 vụ cố ý gây thương tích, tăng 4 vụ so với cùng kỳ năm trước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã tiến hành khởi tố 10 vụ, 28 bị can.
Qua quá trình điều tra cho thấy, phần lớn các vụ án cố ý gây thương tích.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống sinh hoạt thường ngày.
Nhưng các đối tượng đã sử dụng hung khí chém nhau gây thương tích nặng. Sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát cả ban ngày và ban đêm, tăng cường kiểm tra xử lý đối với các cái hành vi mà sử dụng chất kích thích. Tại vì đây cũng là một trong những cái nguyên nhân mà dẫn đến cái án gây thương tích nó gia tăng. Thứ tư là sẽ phối hợp với tòa án và viện kiểm sát tăng cường.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh thì cần có sự vào cuộc một cách quyết liệt của cấp ủy chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể các cấp để đẩy mạnh phòng ngừa xã hội.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Trang bị kỹ năng sống, cần bình tĩnh kiểm.
Chế khi xảy ra mâu thuẫn để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Vi Hồng Luân, sinh năm 2003, trú tại huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang, về hành vi mua bán người.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm xác định.
Vi Hồng Luân và Lường Văn Dũng sinh năm 2007, trú tại tỉnh Sơn La.
Được thuê để quản lý nhân viên nữ phục vụ rót bia, bấm bài hát cho một số quán karaoke.
Luân và Dũng thường xuyên lên mạng xã hội Facebook để đăng bài tuyển nhân viên.
Vào khoảng tháng 7 năm 2023, ba cô gái đã gọi cho Dũng và đồng ý đi làm.
Tuy nhiên, Luân nói với ba người này là không làm ở đây mà sẽ đi làm ở một chỗ khác.
Cả ba đều không đồng ý. Luân đã quản lý hết điện thoại của ba người, không cho liên lạc ra ngoài.
Sau đó Luân bán ba cô gái cho một chủ quán karaoke ở Vĩnh Phúc với số tiền 20 triệu đồng.
Luân bắt các cô gái nói dối là đang nợ Luân 20 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác minh vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đã tập hợp đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Để xử lý hành vi vi phạm của Luân, đồng thời đưa các cô gái về với gia đình.
Công an huyện Văn Lâm đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật và tiếp tục đấu tranh mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Kiên Giang và tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đánh bạc.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Tối ngày 1 tháng 8, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an huyện Tân Hiệp bố trí bắt quả tang 29 đối tượng.
Đang thực hiện hành vi đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại nhà của một người phụ nữ ở ấp Đông Thọ A, xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ tài xỉu, số tiền trên 200 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc nêu trên là do Lưu Đức Thắng.
Trú tại huyện Tân Hiệp cầm đầu tổ chức và thu tiền sâu.
Cùng ngày, Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long kiểm tra, bắt quả tang 8 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khóm Vĩnh Phú, phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 500.000 đồng trên chiếu bạc.
Cùng số tiền trên người các đối tượng là 84.890.000 đồng.
Thưa quý vị, cứ đến mùa hè thì tại nhiều địa phương lại rộ lên phong trào chơi thả diều.
Đây là một trò chơi dân gian, tuy nhiên không phù hợp trong khu dân cư.
Vì ẩn chứa đó là nhiều hiểm họa về mất an toàn giao thông và mất an toàn lưới điện.
Mới đây, trên mạng xã hội xôn xao bởi bài đăng của một chủ.
Tài khoản Facebook về sự việc khi đang di chuyển trên đường.
Anh bị một chiếc diều liệng xuống đường cứa vào đầu xe ô tô.
Được biết, loại dây diều này là dây amiang chịu nhiệt, dài hơn nhiều so với dây cước thông thường.
Điều khiến nhiều người lo lắng là nếu loại dây này cứa vào người đi đường.
Sẽ nguy hiểm đến mức như thế nào.
Tôi thấy việc thả diều ở quanh cái khu vực mà di chuyển giao thông hoặc là một số các quốc lộ lớn.
Thì đó là điều khá là nguy hiểm đối với những người tham gia giao thông.
Khi mà tôi đang di chuyển trên đường, cái dây mà buộc cái diều ấy thì nó rất là chắc.
Và khi mà cái gió nó đảo chiều thì cái dây nó vướng ngang qua mặt tôi.
Và đó là những khiến cho tôi bị xảy ra tai nạn giao thông.
Đây không phải là trường hợp duy nhất gặp tai nạn với diều.
Tháng 10 năm 2022, một người đàn ông bị diều cứa vào cổ khi đang điều khiển xe máy.
Qua cầu Thủ Thiêm 2, tp Hcm, dẫn đến bị thương vùng cổ và gãy ba ngón tay sau khi ngã ra đường.
Tháng 3 năm 2021, một người phụ nữ trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị dây diều cứa vào cổ khi đang điều khiển xe máy.
Khi mà người thả diều cứ ngước mắt lên nhìn diều ở trên trời và chạy theo con diều.
Thì có thể là không chú ý đến các phương tiện ô tô, xe máy trên đường.
Và có thể là va chạm dẫn đến tai nạn giao thông.
Đó là cái nguy cơ mà thông thường nhất chúng ta có thể nhìn thấy.
Đặc biệt là cái trường hợp mà diều đứt dây thì nếu cái dây đó nó là những cái dây cước.
Có độ bền cao, khá là chắc chắn thì nó có thể cứa vào những người đi đường khác.
Hoặc các phương tiện trên đường cũng có thể xảy ra tai nạn.
Gây thương tích, thậm chí là tử vong.
Không chỉ tập trung tại nhiều cánh đồng, người dân còn tụ tập thả diều ngay trong khu dân cư.
Điều đáng nói ở đây là những địa điểm này đều nằm trong hành lang an toàn lưới điện.
Trạm biến áp, nên khi xảy ra tình trạng diều rơi vướng vào đường dây điện.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn như cháy nổ, chập điện.
Thực sự để quản lý được việc đó rất là khó.
Có thể đuổi ở chỗ này thì người ta lại chạy sang chỗ khác.
Chỉ khi nào mà chính quyền địa phương chẳng hạn.
Có cái thông báo bằng là ví dụ như một loại loa phường hoặc thông báo của cụm dân cư.
Đến các hộ gia đình là nhắc con em không thả diều ở những trục giao thông.
Không thả diều gần đường dây điện cao thế.
Thì may ra mới có thể giúp phần nào hạn chế được vấn đề.
Vui chơi lành mạnh nhưng cần giữ an toàn.
Người dân cần tự có ý thức thả diều tại nơi phù hợp, ít người qua lại.
Không nên tự thả diều khổ lớn, tránh gây mất an toàn giao thông.
Và chập điện cháy nổ.
Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online sáng ngày hôm nay.
ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với sức khỏe ba trăm sáu mươi năm
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo